Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có cử cái lực lượng mà tại trụ sở phường thì cũng có thể là về trong cái kích hoạt định danh điện tử này rồi làm cái thủ tục điện tử này thì có thể là hỗ trợ cái lực lượng đoàn viên để hỗ trợ cho cái người dân để hướng dẫn để làm cái điện tử, để hướng dẫn cho người dân biết được cái nhận biết được cái tiện ích của cái việc điện tử này. Nên người dân rất đồng tình ủng hộ. Vậy những lợi ích khi công dân sử dụng bản khai sinh điện tử này là gì?
Có thể lấy ví dụ một cách đơn giản như thế này.
Khi cho con đi máy bay mà chưa có hộ chiếu.
Hoặc căn cước công dân.
Cha mẹ thay vì xuất trình giấy khai sinh.
Thì chỉ cần cung cấp bản khai sinh điện tử.
Có mã QR để quét thông tin.
Rất đơn giản và nhanh chóng phải không ạ?
Và sau thời gian thí điểm thì kể từ ngày 10 tháng 7 vừa qua.
Việc cấp bản khai sinh, khai tử điện tử.
Đã được triển khai trên toàn quốc.
Và hiện bản điện tử của hai loại giấy tờ này.
Đã được Bộ Tư pháp chỉnh lý hoàn thiện.
Theo mẫu mới nhất thì toàn bộ thông tin của công dân.
Sẽ được hiển thị và đồng thời có đính kèm mã QR.
Ủy ban nhân dân xã Liêm Tuyền.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Thời điểm này, cán bộ tư pháp hộ tịch của xã.
Đang được tập huấn, hướng dẫn về cách thức.
Quy trình mới liên quan đến việc cấp giấy khai sinh.
Khai tử điện tử.
Theo đó, sau khi hồ sơ của công dân.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia được tiếp nhận.
Cán bộ tư pháp sẽ đối sánh dữ liệu.
Và trình phê duyệt qua phần mềm quản lý hộ tịch điện tử.
Hiện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường.
Đã được cấp chữ ký số.
Với việc chứng thực được giải quyết nhanh.
Đồng nghĩa với việc rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ liên thông, phần lớn kết quả sẽ được trả trước hạn. Như trước đây thì chúng.

phần lớn kết quả sẽ được trả trước hạn
hiện nay chúng tôi chỉ cần tích hợp
Chuyển sang cái phần mềm là ký số trên phần mềm.
Quản lý văn bản của cơ quan nhà nước. Thế thì hiện nay.
Thì chúng tôi chỉ cần tích hợp trên một phần mềm sẽ rút ngắn thì cán bộ thực hiện khi mà thực hiện cái việc đăng ký khai sinh.
Và cấp trích lục khai tử.
Thì chỉ cần chưa đến 2 đến 3 phút đồng hồ.
Là có thể xong toàn bộ.
Là một trong hai địa phương thực hiện thí điểm.
Việc cấp bản khai sinh, khai tử điện tử.
Có mã QR code.
Một số khó khăn vướng mắc đã được nhận diện.
Tại Hà Nam như về lỗi đường chuyền.
Hệ thống hay trang thiết bị chưa đồng bộ.

Đó, việc thay đổi thói quen.
Của người dân từ bản giấy sang sử dụng.
Bản điện tử còn gặp nhiều hạn chế.
Xuất phát từ tâm lý.
Đa phần là.
Người dân nhiều khi người ta.
Công dân cũng chưa quan tâm nhiều.
Đúng mức đến cái việc.
Thực hiện các cái trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cũng như trên môi trường điện tử.
Nên đó là một khó khăn trong việc thực hiện cán bộ.
Của cán bộ bây giờ tích cực.
Vận động tuyên truyền nhân dân đẩy mạnh.
Nâng cao đăng ký định danh điện tử mức 2.
Bảo mật các thông tin và hướng dẫn.
Người dân truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Để thực hiện các thủ tục hành chính.
Để bớt thời gian đi lại và tiết kiệm chi phí.
Với cái nền tảng mới như này.
Thì cũng gặp rất nhiều.
Những cái khó khăn trên cơ sở.
Ngay như cái việc là xử lý máy.
Cũng như là cái việc.
Hướng dẫn các trình tự đối với công dân.
Khi đến làm các thủ tục hành chính.
Trên địa bàn cơ sở xã.
Trên cơ sở này thì cán bộ công chức.
Xã thì chúng tôi.
Có những cái buổi.
Học tập kinh nghiệm cũng như là.
Tiếp thu ở những cái buổi tập huấn.
Của thành phố, của Sở Tư pháp.
Trên cơ sở đó thì về để.
Linh hoạt trong cái vấn đề.
Làm thủ tục hành chính.
Cho công dân.
Quy định về sử dụng bản điện tử giấy.
Hộ tịch có từ ngày 18 tháng 2.
2022, nhưng đến nay.
Mới được nhân rộng ra trên toàn quốc.
Hiện thì các phương tiện liên quan.
Đến xác thực điện tử đang được hoàn thiện.
Và như vậy, giấy đăng ký khai sinh điện tử.
Có thể sử dụng để thực hiện.
Các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Thưa quý vị, theo thống kê, kể từ ngày 17 tháng 4.
Cho đến ngày chín tháng 7.
Tại Hà Nội đã có 13.222 trường hợp.
Sử dụng bản điện tử giấy khai sinh.
Hồ sơ thực hiện liên thông.
Thủ tục hành chính, đăng ký khai sinh.
Đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm.
Y tế cho trẻ dưới 6 tuổi.
Và con số sử dụng bản điện tử.
Trích lục khai tử là 970 trường hợp.
Số hồ sơ liên thông thủ tục hành chính.
Đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú.
Trợ cấp mai táng, hỗ trợ.
Chi phí mai táng. Còn tại Hà Nam.
Số trường hợp sử dụng bản điện tử.
Giấy khai sinh là 2.049 trường hợp.
Trên tổng số là hai.

Với bản điện tử trích lục khai tử.
Trên tổng số 1.326 trường hợp.
Những con số này cho thấy.
Việc sử dụng bản điện tử.
Khai sinh, trích lục khai tử.
Là một xu thế mới mang lại những giá trị.
To lớn cho người dân, cải cách thủ tục.
Hành chính một cách mạnh mẽ. Và đây.
Cũng là một trong những mục tiêu hướng đến.
Của việc chuyển đổi số, thực hiện đề án 06.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn.
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, thông tin liên quan.
Đến vụ ông Trần Hùng, bị cáo.
Buộc nhận hối lộ 300 triệu.
Thay vì xét xử liên tục 7 ngày như.
Dự kiến ban đầu, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Chiều nay 22 tháng 7, sau 4 ngày.
Làm việc, hội đồng xét xử đã cho.
Bị cáo nói lời sau cùng.
Trước khi tòa nghị án.
Trong số bị cáo này.
Người bị xét xử ở.
Các tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Mà cụ thể là sách giả.
Trong đó bị cáo Cao Thị Minh Thuận.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phú Hưng Phát cầm đầu. Tất cả họ.
Ở lời sau cùng đều thừa nhận hành vi.
Phạm tội mà Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao truy tố và Viện Kiểm sát.
Nhân dân thành phố Hà Nội thực hành công tố.
Tại tòa. Ở nhóm còn lại.
Là các bị cáo Trần Hùng.
Cựu cục phó quản lý thị trường, cựu tổ trưởng.
Tổ 304 Tổng cục Quản lý.
Thị trường, Lê Việt Phương.
Phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 17.
Phạm Ngọc Hải cùng Thành Thị.
Đông Phương đều là kiểm soát viên.
Đội quản lý thị trường số 17.
Và cuối cùng là Nguyễn Duy Hải, lao động tự do.
Trong số này, 4 bị cáo.
Nói lời sau cùng cũng nhận tội.
Bày tỏ ăn năn hối lỗi, xin hưởng.
Hình phạt nhẹ nhất. Chỉ duy nhất.
Bị cáo Trần Hùng từ khi bị khởi tố.
Bắt tạm giam cho đến ngày cuối cùng.
Ở phiên sơ thẩm này đều một mực.
Kêu oan, khẳng định không hề nhận
Triệu đồng từ người môi giới Nguyễn Duy Hải.
Sau khi các bị cáo nói lời.
Sau cùng, hội đồng xét xử tuyên bố.
Sẽ cần nhiều thời gian để xem xét.
Đánh giá kết quả tranh tụng cũng như.
Các chứng cứ buộc gỡ tội cho đến lúc này.
Do đó hội đồng xét xử sẽ.
Tuyên án vào 9 giờ sáng ngày 27 tháng 7.
Thưa quý vị, thời điểm này.
Hầu hết các trường đại học đã công bố.
Điểm sàn, hàng triệu thí sinh cũng đang.
Phải cân não trong việc lựa chọn ngành.
Nghề tương lai của mình như thế nào.
Đặt nguyện vọng xét tuyển ra sao?
Vì thế việc được tư vấn trực tiếp từ các trường.
Các chuyên gia tại ngày hội tư vấn.
Lựa chọn nguyện vọng xét tuyển đại học.
Cao đẳng năm 2023.
Sẽ giúp học sinh có định hướng tốt hơn.
Chương trình được tổ chức đồng thời tại hai điểm cầu.
Là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hôm nay 22 tháng 7.
Đã có điểm thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông hai nghìn hai mươi ba
Cũng đã đỗ một số trường đại học.
Bằng hình thức xét tuyển sớm.
Thế nhưng vẫn còn nhiều băn khoăn.
Em Nguyễn Ngọc Lâm đã từ Tuyên Quang xuống Hà.
Nội từ 5 giờ sáng để tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Em đang có dự định theo marketing ấy ạ.
Em nghĩ là em sẽ.
Của thương mại lên đầu tiên.
Em mong muốn là em sẽ được tìm hiểu.
Kỹ về thứ nhất là.
Phương thức xét tuyển.
Tại vì là.
Có nhiều phương thức xét tuyển.
Nên là em.
Kiểu sẽ dễ bị mông lung.
Hai là sẽ có.
Về những chương trình đào tạo của các ngành đấy.
Thì em sẽ biết là.
Trong 4 năm thì em theo.
Theo trường, theo ngành.
thì em sẽ học những cái gì
Thầy khuyên các bạn thí sinh là.
Căn cứ vào mức điểm mình đạt được.
Và căn cứ vào cái điểm của trường đại học thương mại.
Điểm chuẩn của trường Đại học Thương mại trong 2 năm gần đây.
Thì các bạn sẽ đặt.
Cái nguyện vọng của mình.
Vào những ngành mà có mức điểm.
Tương đương với cái mức điểm mà mình có.
Và cái thứ hai.
Hai nữa là các bạn nên.
Chọn một cách.
An toàn và có những ngành.
Ở mức điểm cao và có những ngành.
Ở mức điểm thấp để đảm bảo.
Chắc chắn các bạn sẽ trúng tuyển.
Không chỉ chọn trường phù hợp với sở thích, số điểm.
Mà thông qua tư vấn chuyên sâu.
Thí sinh còn hiểu hơn về ngành học mà mình dự định.
Sẽ lựa chọn chương trình học như thế nào?
Hay thậm chí là cơ hội việc làm ra sao.
Dự toán thì các cái ngành.
Tôi dự đoán thì nó sẽ không có nhiều thay đổi.
Tuy nhiên có một ngành tôi nghĩ.
Nó sẽ có thay đổi so với năm ngoái là ngành dược.
Tại vì cái số lượng hồ sơ nó.
Tăng lên và cái số sinh viên.
Quan tâm đến cái ngành này cũng nhiều hơn.
Do cái xu hướng về nghề nghiệp trong tương lai.
Thì cái lĩnh vực khối dược học.
Thì nó sẽ.
Hứa hẹn là sẽ tăng nhẹ.
Còn các khối ngành khác thì tôi dự đoán là nó sẽ.
Gần như giữ nguyên so với.
5 năm trước.
Ở trên mạng rồi qua những cái kênh mạng.
Xã hội thì chúng ta có những cái.
Thông tin chung hơn.
Còn những cái thông tin cụ thể hơn.
Ví dụ là ngành.
Học những môn gì chẳng hạn, là những cái câu hỏi.
Rất cụ thể thì ở đây chúng tôi có.
Các giảng viên đến từ những cái khoa.
Chuyên ngành sẵn sàng trả lời các câu hỏi của các bạn.
Hiện chỉ mới có khoảng 390.000 thí sinh.
Đăng ký nguyện vọng lên hệ thống.
Xét tuyển của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trong đó có khoảng 72.000 thí sinh.
Chỉ đăng ký một nguyện vọng duy nhất.
Theo chuyên gia, thí sinh không nên chỉ đăng ký.
Một nguyện vọng, vì nếu có rủi ro.
Cho thí sinh thì hệ thống của bộ.
Còn xét tuyển tiếp để thí sinh.
Có được các cơ hội khác. Bên cạnh đó.
Chuyên gia cũng khuyên thí sinh không.
Nên đăng ký cả trăm nguyện vọng vì điều đó.
Gây phức tạp trong xét tuyển. Thí sinh.
Cần lưu ý xếp nguyện vọng mình yêu thích nhất.
Thấy phù hợp nhất lên đầu.